Từ năm 2019 đến tháng 5 năm 2020, thì dịch tả lợn châu Phi xuất hiện trên diện rộng tại tỉnh Quảng Ngãi.
Và gây thiệt hại gần 100 tỷ đồng, ảnh hưởng đến đàn chăn nuôi.
Sau nhiều đợt dịch thì Quảng Ngãi đang nỗ lực tái đàn. Tuy nhiên là nguy cơ tái phát dịch tả lợn châu Phi là rất lớn.
Vì vậy, ngành chăn nuôi triển khai rất nhiều biện pháp trên diện rộng để có thể phòng ngừa dịch bệnh, bảo vệ tổng đàn chăn nuôi.
Trong 2 tuần qua, huyện Tư Nghĩa đã tổng triển khai phun hóa chất tiêu độc khử trùng trên tổng đàn 13.000 con ở 12 xã thị trấn.
Tất cả các hộ chăn nuôi chuồng trại đều được khử trùng trên diện rộng.
Các địa phương đã triển khai nhanh chóng phương án phòng ngừa dịch bệnh đến từng địa bàn dân cư.
Kết hợp tuyên truyền hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp bảo vệ đàn chăn nuôi. Ngoài cái củi xả ra họ bơm hoặc là đó là họ phát thuốc gì về mình cũng bơm. Còn không thì họ không có thưa thì tôi xuống thú y tôi mua thuốc thì tôi bơm bơm phát khuẩn, ví dụ một hai ba tuần gì đó một lần cái hồi mà nó mưa nén bất thường á là một tuần bơm một lần đó là chú Phi là heo tôi thì nó khỏe không thôi. Gần 30.000 con lợn bị tiêu hủy sau đợt dịch.